Tại thành phố Cần Thơ, Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long vừa tổ chức hội thảo đánh giá giống lúa vụ đông xuân năm 2000.